Kính thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 như hiện nay.
Để chủ động công tác phòng chống dịch bệnh, tại các chốt chặn, lực lượng liên ngành tỉnh Bạc Liêu.
Đã siết chặt công tác kiểm tra, đo thân nhiệt tất cả các tuyến đường, góp phần phát hiện những người.
Có biểu hiện nghi vấn về dịch bệnh cũng như là nắm được thông tin lịch trình đi lại của toàn bộ người dân.
Khi đi vào địa bàn của tỉnh.
Khẩn trương, nghiêm túc. Đó là không khí đang diễn ra tại chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận ấp Trà Bang 2, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Dưới cái nắng chói chang, cán bộ chiến sĩ công an cùng các lực lượng chức năng đang tiến hành dừng kiểm tra.
Tất cả các xe ô tô vào địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Trong vòng chưa đầy một giờ đồng hồ, hàng trăm phương tiện được yêu cầu dừng kiểm tra và khai báo y tế.
Số lượng phương tiện ngày càng nhiều, đồng nghĩa với việc lực lượng chức năng tại đây càng phải khẩn trương.
Và phải đảm bảo tuyệt đối an toàn. Về lực lượng.
theo kế hoạch toàn tỉnh có năm chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Các xã thị trấn, dân quân tự vệ và dân phòng dân phố.
quảng hình tỉnh bạc liêu tỉnh bạc liêu tỉnh bạc liêu tỉnh bạc liêu
Kế hoạch, toàn tỉnh có 5 chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh Covid-19 trên các tuyến quốc lộ 1A, quảng lộ Phụng Hiệp và tỉnh lộ 38.
Những chốt kiểm tra này được đóng tại cơ ngõ ra vào tỉnh Bạc Liêu.
Giáp ranh với các tỉnh bạn như Sóc Trăng, Cà Mau.
Sau khi được yêu cầu dừng phương tiện, lực lượng chức năng yêu cầu tài xế hành khách khai báo y tế đầy đủ.
Thông tin cá nhân, lịch trình đi lại, địa chỉ nơi ở, số điện thoại.
Được lực lượng chức năng hướng dẫn nhiệt tình cho người dân ghi lại tỉ mỉ rõ ràng.
Sự nghiêm túc khẩn trương và nhiệt tình giúp đỡ của lực lượng công an.
Và các ngành chức năng tại chốt kiểm tra đã tạo được sự thuận tiện cho người dân khi được kiểm tra tại chốt.